Thưa quý vị khán giả, khi nền kinh tế toàn cầu còn đang gượng dậy sau chấn thương do đại dịch Covid-19 gây ra, thì cuộc xung đột Nga-Ukraine lại làm gia tăng thêm nhiều bất.
Lạm phát, nợ công tăng kỷ lục, nhiều doanh nghiệp buộc phải giảm việc làm, cắt giảm lao động.
Lợi dụng vấn đề của toàn cầu, các thế lực thù địch lồng ghép các quan điểm sai trái để kích động công nhân, người lao động biểu tình đòi quyền lợi.
Chúng cố tình lật ngược bản chất, đánh tráo khái niệm độc lập và đối lập để hô hào đòi thành lập các nghiệp đoàn độc lập, công đoàn độc lập để hạ thấp vai trò lãnh đạo của Công đoàn Việt Nam, từng bước hình thành một tổ chức đối lập với Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ngày 26 tháng 3 vừa qua, tổ chức phản động Việt Tân đã tổ chức diễn đàn Công nhân Việt Nam, cơ hội, thử thách và giải pháp để đưa ra quan điểm phiến diện, quy chụp đối với hệ thống công đoàn Việt Nam.
Chúng cho rằng Việt Nam đã không tuân thủ các cam kết liên quan đến quyền tự do lập hội và thương lượng tập thể của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO, cũng như Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Chúng cũng rêu rao việc Việt Nam sửa đổi luật lao động chỉ là hình thức, còn thực hiện vẫn chỉ là trên giấy.
Trơ tráo hơn nữa, chúng phủ nhận vai trò của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và sách mé tuyên bố chỉ có công đoàn độc lập, không lệ thuộc vào bất cứ đảng phái nào thì mới thực sự bảo vệ quyền lợi của người lao động.
Câu hỏi đặt ra là tại sao các thế lực thù địch lại luôn cổ súy, hô hào thành lập công đoàn độc lập và người lao động có thực sự cần đến một tổ chức độc lập như thế này hay không? Các thế lực thù địch lôi kéo, kích động và tạo ra những cái sự quan tâm của một nhóm dư luận xã hội về vấn đề việc là những cái.
và người lao động có thực sự cần đến một tổ chức độc lập như thế này hay không

câu hỏi đặt ra là tại sao các thế lực thù địch lại luôn cổ suý mô hào thành lập công đoàn độc lập